Tại thành phố Hồ Chí Minh, sáng nay, một vụ cháy lớn đã xảy ra tại căn trọ tại phường Sơn Kỳ.
Quận Tân Phú, tp hcm khiến cho hai người tử vong và một người bị thương nặng.
Thông tin ban đầu vào khoảng 1 giờ sáng nay, người dân tại đường kênh 19 tháng 5.
Phường Sơn Kỳ, quận Tân Phú đã phát hiện khói bốc lên từ một căn nhà trọ.
Nên đã thông báo cho cơ quan chức năng. Lực lượng chức năng địa phương ngay sau đó đã có mặt.
Tại hiện trường để dập lửa. Tại hiện trường, lực lượng chức năng đã phát hiện hai thi thể.
Nằm trên gác lửng của phòng trọ và một người bị bỏng nặng. Nạn nhân nhanh chóng được đưa đi cấp.
Cứu, bước đầu xác định nạn nhân là một người đàn ông 45 tuổi cùng với con gái 9 tuổi, người còn lại.
Bị bỏng nặng là một phụ nữ 44 tuổi, nguyên nhân của vụ việc đang được công an điều tra làm rõ.